Bộ trưởng Bộ Tài chính vừa phê duyệt kế hoạch thanh kiểm tra tài chính năm 2018.
Trong đó lưu ý thanh tra các dự án quan trọng sử dụng vốn vay nước ngoài.
Theo kế hoạch, cơ quan chức năng sẽ thanh tra công tác quản lý và sử dụng ngân sách nhà nước.
Nguồn thu dịch vụ sự nghiệp công lập, phí, lệ phí tại một số bộ ngành địa phương.
Có nguồn thu và sử dụng ngân sách nhà nước lớn, có cơ chế đặc thù.
Đáng chú ý, năm 2018 sẽ thanh kiểm tra một số tập đoàn.
Tổng công ty hoạt động trong lĩnh vực truyền thông, xây dựng, sản xuất vật liệu xây dựng.
Về việc chấp hành các quy định của pháp luật về tài chính, thuế và giá.